Sau hơn 12 giờ nỗ lực, quân đội Pakistan đã giải cứu thành công toàn bộ 8 người bị mắc kẹt bên trong một cabin cáp lơ lửng giữa vực sâu sau khi dây cáp bị đứt do gió mạnh.
Quân đội Pakistan đã cử các chuyên gia tới hiện trường ở khu vực vùng núi xa xôi tại huyện Patagram thuộc tỉnh Khyber Pakhtunkhwa để thực hiện chiến dịch giải cứu.
Những em nhỏ đã lần lượt được đưa ra khỏi cabin tới nơi an toàn thông qua một hệ thống dây dòng dọc dọc theo cáp treo.
Trước đó, kế hoạch giải cứu bằng máy bay trực thăng đã phải tạm dừng do đêm tối cản trở tầm nhìn và gió mạnh.
Theo thông báo của cơ quan quản lý thiên tai Pakistan, 8 người bao gồm 6 học sinh cùng với 2 người lớn đã bị mắc kẹt trong cabin cáp treo ở độ cao gần 280 mét sau khi gió mạnh khiến dây cáp bị đứt.
Đây là hệ thống cáp treo qua thung lũng được dùng để đưa học sinh và giáo viên tới trường.